Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã chốt phương án cuối cùng điều chỉnh lương tối thiểu vùng trong năm 2020 tăng 5,5%.
Theo tỷ lệ tăng này, mức lương tối thiểu ở các lao động có hợp đồng tại vùng 1 từ năm 2020 sẽ là 4,42 triệu đồng một tháng.
Tăng 240.000 đồng so với hiện tại, vùng 2 là 3,92 triệu đồng một tháng, tăng 210.000 đồng.
Vùng 3 là 3,43 triệu đồng một tháng, tăng 180.000 đồng và vùng 4 là 3,07 triệu đồng một tháng, tăng 150.000 đồng.
Tuy nhiên, trên thực tế thì người lao động tại một số địa phương có thể được tăng lương tối thiểu lên tới 20,6% từ năm sau.
Nguyên nhân là do chính phủ đang đưa ra dự thảo nghị định quy định mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm việc.
Theo hợp đồng lao động áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.